Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Công an Nhân dân đã tổ chức lễ gặp mặt truyền thống kỷ niệm 65 năm ngày thành lập lực lượng Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Tháng 2 năm 1953, 16 tháng 2 năm 2018 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương, các thế hệ của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Ra đời trong những ngày cam go nhất của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, mà trực tiếp thường xuyên là Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Được sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân, lực lượng cảnh vệ công an nhân dân đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, luôn nỗ lực phấn đấu, vượt qua muôn vàn khó khăn, thử thách.
Ngày càng khẳng định vai trò đặc biệt quan trọng trên mặt trận bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực phấn đấu, những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc mà lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đã giành được trong suốt chặng đường 65 năm qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, đất nước ta bước vào giai đoạn cách mạng mới với nhiều thời cơ, thuận lợi cơ bản.
Nhưng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức đan xen.
Trong bối cảnh đó, yêu cầu bảo vệ an ninh, trật tự đặt ra hết sức nặng nề, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân trong bất cứ tình huống nào.
Cũng phải giữ vững an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình, ổn định và điều kiện thuận lợi để xây dựng và phát triển đất nước.
Cùng với các đơn vị trong lực lượng Công an Nhân dân, lực lượng cảnh vệ cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia.
Nâng cao khả năng chiến đấu, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Các cơ quan trọng yếu của Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế, các sự kiện quan trọng của đất nước trong tình hình mới.
Cần chủ động nắm chắc tình hình an ninh trật tự, nhất là tình hình liên quan đến công tác cảnh vệ.
Để kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an có các chủ trương, giải pháp về công tác cảnh vệ. Đến dự.
Chủ tịch nước cũng đề nghị lực lượng cảnh vệ tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả, chất lượng các mặt công tác nghiệp vụ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an, tăng cường biện pháp kỹ thuật bảo vệ, sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống.
Hồ Chí Minh cùng nhiều phần thưởng. Xây dựng và triển khai thực hiện có hiệu quả các kế hoạch.
Phương án bảo vệ, kịp thời phát hiện những sơ hở, thiếu sót để bổ sung, điều chỉnh, tổ chức tập luyện thuần thục các phương án.
Xử lý tình huống nghiệp vụ nhằm phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả mọi hoạt động phá hoại, khủng bố của các thế lực thù địch, phản động.
Và các loại tội phạm.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các đối tượng, mục tiêu cảnh vệ, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Để ghi nhận những cố gắng, hy sinh của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn lên lá cờ truyền thống của Bộ Tư lệnh.
Huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Chủ tịch nước tin tưởng và mong muốn lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân không ngừng nỗ lực rèn luyện.
Phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn, thử thách, lập được nhiều chiến công, thành tích to lớn hơn nữa.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.